Đánh giá về toàn bộ kỳ họp thứ hai, đa số đại biểu Quốc hội khóa 14 đều nhận định.
Kỳ họp này đã thông qua nhiều nghị quyết, văn bản pháp lý quan trọng.
Đổi mới công tác chất vấn, nội dung chất vấn đúng và trúng vấn đề.
Tuy nhiên, vẫn còn những điểm cần thay đổi để hoàn thiện hơn trong các kỳ họp tới.
Tôi rất là hài lòng ở kỳ họp thứ hai này.
Đặc biệt là trong cái kỳ họp thứ hai, các đại biểu Quốc hội đã thảo luận.
Rất là sâu sắc và thông qua được nhiều nghị quyết rất là quan trọng.
Tất cả các nghị quyết hướng đến cái việc là thúc đẩy cái tăng trưởng kinh tế một cách bền vững.
Tôi nghĩ rằng là trong kỳ họp này đó thì Quốc hội đã có một cái hình thức là tranh luận giữa các đại biểu.
Ở tại nghị trường làm sáng tỏ hơn cũng như cùng chung sức để tìm ra các giải pháp.
Để thúc đẩy tăng trưởng kinh tế một cách bền vững.
Tôi thấy có một số nội dung cần phải rút kinh nghiệm.
Cái thứ nhất thì phát biểu hội trường.
Một là tài liệu phải gửi những cái ý kiến phát biểu của các tổ gửi đến cho các đại biểu.
Cái thứ hai, chủ tọa có thể dành đến 5 đến 7 phút định hướng những vấn đề tổ đã tập trung thảo luận rồi.
Thì đề nghị các đại biểu nghiên cứu những cái nội dung gì mới.
Để như vậy là chúng ta khi cái nội dung phát biểu thì nó đảm bảo.
Như vậy nó tham gia đóng góp vào luật hoặc là nghị quyết thì nó sát hơn và nó sống hơn.
Kỳ họp Quốc hội lần thứ hai của Quốc hội khóa 14.
Thì tôi cho rằng là một cái bước cải tiến rất là lớn trong cái vấn đề thực hiện cái vai trò của đại biểu Quốc hội.
Cũng như là thường vụ Quốc hội trong vấn đề tổ chức trong cái cuộc họp này.
Thì chúng tôi thấy rằng là thứ nhất là cái vấn đề tranh luận nó tạo ra cái sôi động trong cái buổi thảo luận.
Cũng như là chúng ta tìm được những cái phương án giải quyết một vấn đề một cách tốt nhất.
Tuy nhiên thì do đây là cái lần đầu tiên trong.
Vấn đề đặt ra tranh luận trong cái kỳ họp, do đó thì có những cái nội dung mà chúng ta tranh luận thì nó không phải thật sự là tranh luận rõ nét lắm.
Chúng tôi cũng đánh giá rất cao cái sự chuẩn bị của Văn phòng Quốc hội đã cung cấp rất đầy đủ các loại thông tin.
Những yêu cầu phải nói là hết sức nhanh của đại biểu Quốc hội.
Và chúng tôi cũng đánh giá rất cao cái vai trò của truyền thông và các cơ quan báo chí.
Và tất cả những điều đó thì đem đến cho các đại biểu Quốc hội.
Có điều kiện rất thuận lợi trong quá trình tham gia tại kỳ họp.